Thông báo với báo chí về kết quả kỳ họp thứ 39 của Ủy ban Liên Chính phủ về hợp tác song phương Việt Nam Lào.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cho biết kỳ họp đã thành công tốt đẹp.
Thực hiện chủ trương của Đảng, Nhà nước của hai nước Việt Nam Lào.
Hợp tác đặc biệt giữa Lào Việt Nam ngày càng được đẩy mạnh toàn diện.
Thể hiện sự đoàn kết nhất trí anh em ruột thịt, quan hệ đặc biệt của hai nước Việt Nam, Lào.
Kỳ họp lần này có 30 bộ ngành tham gia với sự có mặt của hai thủ tướng Lào và Việt Nam.
Những nội dung và định hướng trao đổi tại kỳ họp này có ý nghĩa quan trọng.
Trong việc cụ thể hóa các thỏa thuận hợp tác cấp cao.
Giúp các bộ ngành địa phương, doanh nghiệp hai nước thuận lợi hơn.
Trong quá trình triển khai các thỏa thuận hợp tác hướng tới thực hiện thành công kế hoạch năm 2015.
Hai bên đánh giá cao và vui mừng về kết quả hợp tác toàn diện giữa hai nước.
Trong năm 2016, hai bên đã triển khai có hiệu quả các thỏa thuận cấp cao và các thỏa thuận cấp bộ.
Ngành và địa phương.
Đặc biệt là hợp tác chính trị, đối ngoại, quốc phòng, an ninh, kinh tế, văn hóa xã hội.
Giao lưu nhân dân ngày được tăng cường và phát triển sâu rộng.
Nhất là lĩnh vực giáo dục, đào tạo được đẩy mạnh.
Hiện nay đã có trên 14.000 sinh viên, học sinh của Lào học tại Việt Nam.
Này đã đưa ra cơ chế mới trong điều phối thúc đẩy quan hệ hợp tác hai nước, bước đầu phát huy hiệu quả.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho biết, các doanh nghiệp Việt Nam đã đầu tư vào Lào với hơn 400 dự án.
Có tổng vốn đầu tư khoảng 3,7 tỷ USD.
Về định hướng hợp tác trong thời gian tới, hai bên đã thống nhất tập trung thực hiện tốt các tuyên bố chung.
Trong đó, thúc đẩy quan hệ chính trị, an ninh quốc phòng, đầu tư thương mại đều được nâng lên ở mức mới.
Phấn đấu đưa kim ngạch.
Hai chiều 2017 tăng 10%, mở rộng hợp tác đào tạo nguồn nhân lực, đầu tư các dự án hạ tầng giao thông.
Kết nối hai nước, hợp tác quản lý bền vững nguồn nước và các nguồn tài nguyên. Ruột thịt, quan hệ đặc biệt của hai nước. Hai thủ tướng đánh giá cao cấp ủy, chính quyền và lãnh đạo các bộ ngành của hai nước Việt Nam đã có giao lưu, hiểu biết lẫn nhau.
Tạo thuận lợi cho nhau cùng hợp tác, cùng phát triển trên tinh thần đồng chí, anh em. Trên tinh thần tin cậy lẫn nhau, hai nước ủng hộ và hợp tác tốt trong tổ chức diễn đàn khu vực và quốc tế.
Các nội dung trên đã được cụ thể hóa vào các văn kiện kỳ họp mà hai chủ tịch Ủy ban hợp tác hai nước vừa ký kết.
Chúng tôi cũng xin thông báo đến quý vị biết bốn hiệp định quan trọng đã được ký tại kỳ họp lần thứ 39 lần này.
Trên tinh thần đó, Thủ tướng cũng thông báo với phương châm hành động và kiến tạo phát triển.
Ngay kỳ họp này, Chính phủ Việt Nam đã quyết liệt chỉ đạo các bộ ngành địa phương, doanh nghiệp, đơn vị liên quan.
Phối hợp chặt chẽ với các đối tác bạn Lào, triển khai ngay và thực hiện có hiệu quả các cam kết tại kỳ họp.
Chính phủ đã đặt ra mục tiêu tạo thuận lợi tối đa cho các doanh nghiệp sản xuất kinh doanh tại thị trường của Lào.
Thủ tướng tin tưởng hành động tại kỳ họp sẽ tạo động lực mới, đưa hợp tác hai nước ngày càng đi vào thực chất, hiệu quả.
Tăng cường mối quan hệ truyền thống đoàn kết, đặc biệt và hợp tác toàn diện Việt Nam Lào.
Tại kỳ họp, các văn kiện hợp tác giữa hai nước đã được ký kết thành công.
Tiếp đó, chính phủ hai nước cũng đã trao danh hiệu cao quý cho các cá nhân và tập thể có thành tích trong quá trình hợp tác giữa hai nước.
giai đoạn hai nghìn mười một hai nghìn mười năm